Tất cả các doanh nghiệp, vào toàn bộ nền kinh tế và xã hội. Tại Diễn đàn Quốc gia về phát triển doanh nghiệp công nghệ Việt Nam, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng cũng đã khẳng định, nếu Việt Nam tiếp tục chỉ lắp ráp thì sẽ không giải được bài toán năng suất lao động và thoát bẫy thu nhập trung bình.
Do đó, Make in Việt Nam sẽ là tuyên bố của Việt Nam, sáng tạo tại Việt Nam, làm ra tại Việt Nam, thiết kế tại Việt Nam, sản xuất tại Việt Nam, doanh nghiệp công nghệ Việt Nam là để Make in Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên chúng ta tổ chức diễn đàn ở tầm quốc gia.
nếu chúng ta tiếp tục chỉ lắp ráp thì sẽ không giải được bài toán năng suất lao động và thoát bẫy thu nhập trung bình
Nếu chúng ta tiếp tục chỉ lắp ráp thì sẽ không giải được bài toán năng suất lao động và thoát bẫy thu nhập trung bình.
Muốn có các doanh nghiệp công nghệ thì việc tạo ra thị trường có lẽ là quan trọng nhất.
Chính phủ là hội chi tiêu lớn nhất của một quốc gia.
Để làm sao sáng tạo. Hiện giờ hành lang pháp lý hiện giờ chúng ta đang không theo kịp so với những cái nước trên thế giới, và rất nhiều nước thế giới thì hiện giờ mình chỉ cần ứng dụng những cái hành lang pháp lý đấy thì chúng ta sẽ đẩy mạnh, thúc đẩy được các doanh nghiệp.
thì đây là một cái khó khăn của chúng tôi
Đây là một cuộc cách mạng, chúng ta nhắc đến là cuộc cách mạng 4.0 và đây là một trong những cuộc cách mạng mà có tốc độ tăng trưởng nhanh nhất từ trước đến nay.
Vì vậy, để đưa ra được một cái chính sách mà hợp lý, phù hợp với từng mô hình hoạt động kinh doanh trong lĩnh vực này, tôi nghĩ đấy là một bài toán rất nan giải không chỉ với Việt Nam chúng ta mà các nước trên thế giới cũng đều vướng phải.
Vậy thì chúng ta cần có những cái mô hình để chúng ta thử nghiệm.
Tức là gì? Trước khi chúng ta áp dụng chính sách đấy ra toàn bộ các cái doanh nghiệp công nghệ thì thay vì đó chúng ta sẽ áp dụng thử nghiệm ở một nhóm nhỏ các cái doanh nghiệp trong một thời gian nhất định.
Nếu chúng ta trong quá trình áp dụng chúng ta cần phải thay đổi và chỉnh sửa rất là nhiều để nó phù hợp.
Và đặc biệt là tránh cái việc chúng ta kìm hãm cho cái sự phát triển của công nghiệp 4.
Có một thực tế, đó là các doanh nghiệp công nghệ Việt đang cảm thấy bị cô đơn ngay trên chính sân chơi của mình.
Các doanh nghiệp công nghệ Việt Nam đủ sức sáng tạo, con người Việt Nam thích ứng và áp dụng công nghệ vào hàng cao trên thế giới.
Tuy nhiên, để đưa được các sản phẩm, dịch vụ, giải pháp của mình đến với người dùng Việt lại là một bài toán nan giải.
Có thể do tâm lý người dùng Việt thích hàng ngoại và tỏ ra khá thờ ơ đối với những sản phẩm nội địa.
Cũng có thể còn rất nhiều khó khăn và thách thức khác đang là rào cản với các doanh nghiệp công nghệ Việt Nam.
Kiến nghị đầu tiên đó là cái kỳ vọng được có một cái môi trường kinh doanh công bằng hơn.
Công bằng ở đây là những cái khung pháp lý, những cái quản lý, cái chính sách quản lý nhà nước phải công bằng giữa doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp nước ngoài.
Họ kinh doanh ở đất nước chúng ta, họ lại không tuân thủ nghiêm túc các cái pháp luật, quy định pháp luật của chúng ta.
Trong khi đó các công ty trong nước.
Chúng tôi đang phải tuân thủ một cách nghiêm túc theo tất cả các quy định của pháp luật.
Chúng ta cũng nói câu chuyện là người Việt dùng hàng Việt rất là nhiều.
Thế thì đối với công nghệ thì chúng tôi mong ước là cũng như vậy.
Là chúng ta cũng phải phất ngọn cờ yêu nước và thực sự ra người Việt phải sử dụng công nghệ Việt hoặc là sử dụng các dịch vụ của các cái công ty công nghệ Việt nhiều hơn.
Nói đến công nghệ là nói đến nhân tài.
Mặc dù người Việt Nam rất thông minh và thích nghi nhanh với thay đổi.
Nhưng để tạo ra được một thế hệ trẻ người Việt đủ sức sáng tạo và giỏi trong lĩnh vực công nghệ.
Lại rất cần đến sự nỗ lực quyết tâm của ngành đào tạo.
Và đó cũng là một trong những khó khăn của các doanh nghiệp công nghệ Việt Nam khi thiếu hụt nguồn nhân lực công nghệ cao.
Cái khó khăn nhất ở Việt Nam là môi trường nền tảng giáo dục.
Thì chúng ta nói dùng một từ là hiện giờ là quá kém.
Và chúng tôi phải xin thêm thực tập từ năm thứ ba để đào tạo các bạn ấy.
Thì con người Việt Nam rất giỏi.
Có mỗi cái sự chuyên nghiệp, kỹ năng là yếu.
Và tiếp theo nữa là cái nền tảng môi trường giáo dục của Việt Nam.
Không thúc đẩy được đúng.
Tại sao giờ rất nhiều các bạn ở nước ngoài, các bạn tôi này, ngay cả rất nhiều các bạn trẻ.
Khi các bạn đi nước ngoài, các bạn tu nghiệp, các bạn không về Việt Nam.
Cũng là thích làm cho tập đoàn nước ngoài nhiều hơn.
Và ở môi trường Việt Nam không đủ thu hút.
Thì đấy là cái mà hạn chế về đào tạo giáo dục, hạn chế về môi trường Việt Nam.
Mà cũng là cản trở cho những cái doanh nghiệp như bọn tôi.
Các doanh nghiệp tại Việt Nam khi chúng tôi triển khai.
Luôn luôn chúng tôi phải đồng hành và song hành trong quá trình đưa sản phẩm.
Đến doanh nghiệp. Chúng tôi phải đào tạo cho đội ngũ nhân sự hiện tại của các doanh nghiệp.
Làm sao để đón nhận được cái sản phẩm công nghệ của chúng tôi.
Thì đấy tôi nghĩ là vừa là cái rào cản cũng là vừa là lợi thế của các doanh nghiệp trong nước.
Để có thể đưa cái sản phẩm của mình phát triển.
Giúp các doanh nghiệp vừa và nhỏ nâng tầm vị thế của mình lên.
Bên cạnh đó, chính bản thân các doanh nghiệp Việt Nam cũng cần thay đổi tầm nhìn và tư duy.
Cần có tinh thần khởi nghiệp, cần phải đầu tư vào việc phát triển công nghệ, đổi mới công nghệ.
Việc đổi mới công nghệ không chỉ dành cho những doanh nghiệp công nghệ Việt.
Nó còn là yêu cầu cấp thiết cho tất cả các doanh nghiệp Việt Nam, đặc biệt là các khởi nghiệp công nghệ.
Chúng ta nhắc đến rất nhiều việc áp dụng công nghệ vào trong doanh nghiệp.
Nhưng tôi nghĩ điều này nó cũng không phải là đơn giản.
Vì các doanh nghiệp đầu tiên là cần phải từ bỏ và thay đổi được cái tư duy của mình.
Đầu tiên đấy là hiện nay chúng tôi ổn, hiện nay các bạn ổn nhưng có thể ngày mai sẽ không ổn.
Đúng không ạ? Khi mà chúng ta chậm áp dụng công nghệ vào.
Và thứ hai nữa là gì?
Các doanh nghiệp cần phải sẵn sàng cho cái việc đón nhận công nghệ mới.
Vì khi công nghệ mới vào, nó sẽ gần như là thay đổi rất nhiều trong cái quy trình làm việc hiện tại các doanh nghiệp.
Cái thứ hai nữa là gì?
Là các doanh nghiệp có quyết tâm để cho cái sự thay đổi hay không.
Tại vì chúng tôi cũng gặp rất nhiều các doanh nghiệp đang triển khai thì lại từ bỏ vì vấn đề thiếu nhân lực.
Vì vấn đề là họ đang không quyết tâm để thay đổi, sử dụng công nghệ để thay đổi cái mô hình kinh doanh của mình.
Và họ vẫn đi theo một tư duy lối mòn cũ.
Chia ra hai nhóm, một nhóm là các công ty tổ chức doanh nghiệp công nghệ.
Một nhóm là các đơn vị, các công ty tổ chức doanh nghiệp ứng dụng công nghệ.
Thì những cái công ty công nghệ thì các bạn phải liên tục cập nhật.
Thì các bạn cứ làm sao ngoài sáng tạo thì các bạn làm sao tính ứng dụng phải nhanh.
Tiếp theo để cho ra những sản phẩm tốt.
Doanh nghiệp mà tổ chức ứng dụng nghệ bắt buộc làm sao phải ứng dụng các lĩnh vực công nghệ 4.0.
Rồi là công nghệ thông tin để câu chuyện chuyển đổi số cho doanh nghiệp hiệu quả hơn.
Và phải làm nhanh, còn nếu không thì sẽ bị cạnh tranh.
Và cạnh tranh thì chắc chắn là sẽ dễ bị đào thải.
Chúng ta đang sống trong một kỷ nguyên số, một thời đại tất cả đều được kết nối và số hóa.
Công nghệ sẽ giúp chúng ta tạo nên những giá trị to lớn.
Chính những doanh nghiệp công nghệ Việt Nam sẽ làm nên một Việt Nam hóa rồng.
Chính phủ, các cơ quan bộ ngành cũng đang có rất nhiều chính sách để hỗ trợ các doanh nghiệp công nghệ Việt Nam.
Tăng năng suất lao động và đào tạo nguồn nhân lực cao về công nghệ.
Các doanh nghiệp công nghệ Việt Nam cũng có rất nhiều doanh nghiệp đã khẳng định được giá trị của mình.
Đối với thị trường trong nước và quốc tế.
Để có thể tạo ra được một hệ sinh thái các doanh nghiệp công nghệ Việt, còn cần nhiều hơn nữa.
Những hỗ trợ pháp lý của chính phủ và bản thân các doanh nghiệp này cũng cần phải tự đổi mới.